Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Cuba.
Đại tướng Tô Lâm đã thăm hỏi sức khỏe của Đại tướng Raúl Castro Ruz.
Giữa hai dân tộc Việt Nam Cuba.
Chào xã giao Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba và Chủ tịch nước Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez.
Đại tướng Tô Lâm đã chuyển lời hỏi thăm và chúc sức khỏe từ lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam đến đồng chí Díaz Canel.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định Việt Nam trước sau như một luôn ủng hộ sự nghiệp chính nghĩa.
Của nhân dân Cuba anh hùng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã hội kiến Thủ tướng Cuba Manuel Maduro Cruz.
Và hội đàm với nội vụ Cuba.
Tại hội đàm chính thức, hai bên đã tổng kết đánh giá kết quả triển khai thỏa thuận hợp tác.
Ký từ năm 2018 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba.
Và tình hình hợp tác giữa hai cơ quan trong thời gian qua.
Hai bên cam kết tăng cường hợp tác an ninh, hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp và chuyên gia trên nhiều lĩnh vực hợp tác.
Phía Việt Nam đề nghị Bộ Nội vụ Cuba hỗ trợ các vấn đề liên quan đến những lĩnh vực.
Mà Cuba có thế mạnh như điều trị ung thư, can thiệp mạch máu não, ghép tạng.
Hợp tác nghiên cứu hoặc chuyển giao công nghệ sản xuất các loại dược phẩm thế mạnh của Cuba.
Chuyển giao công nghệ bào chế, sản xuất theo công thức của bài thuốc y học cổ truyền Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác đã dâng hoa tưởng niệm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại công viên mang tên người ở thủ đô La Habana.
Thăm trung tâm Fidel Castro, nơi thu thập, lưu giữ, bảo tồn và tôn vinh những di sản.
Của vị Tổng tư lệnh Cuba và gặp thân mật cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Tại đảo quốc Caribe này.